Trong đề xuất vừa gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia, Bộ Y tế đã đề nghị người có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp real-time PCR trong vòng 72 giờ hoặc là xét nghiệm nhanh kháng nguyên trong vòng 24 giờ.
Trừ trường hợp trẻ em dưới 2 tuổi trước khi xuất cảnh về Việt Nam.
Trong vòng 24 giờ đầu kể từ khi nhập cảnh thì người nhập cảnh thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Trường hợp kết quả xét nghiệm âm tính thì được rời khỏi nơi lưu trú nhưng phải thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K.
Và các biện pháp phòng chống dịch khác của địa phương.
Nếu kết quả xét nghiệm là dương tính thì phải báo ngay cho cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn xử lý kịp thời theo quy định.
Đề xuất của Bộ Y tế cũng nêu rõ trẻ em dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm SARS-CoV-2.
Chưa được tiêm hoặc chưa từng nhiễm SARS-CoV-2 đều được tham gia các hoạt động ở ngoài nơi lưu trú cùng với bố mẹ hoặc là người thân.